Khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, Nam Đàn, Nghệ An. Tại khu di tích Kim Liên trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác thành kính dâng hương, dâng hoa tưởng niệm và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với công lao to lớn và sự nghiệp vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất.

hồ chí minh thủ tướng nguyễn xuân phúc cùng đoàn công tác thành kính dân tộc danh nhân văn hóa kiệt xuất

Tình hình chính trị, kinh tế xã hội của phường đang được bàn luận.
Các ý kiến, nguyện vọng của người dân đang được tập hợp để kiến nghị với cấp ủy chính quyền sở tại.
Bên cạnh đó, kể từ khi nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng được ban hành.
Thì công tác giám sát, phản biện đối với các cán bộ đảng viên trên địa bàn phường.
Cũng được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường quan tâm, thu thập ý kiến của nhân dân.
Đặc biệt là các ý kiến trái chiều để đưa vào nội dung cuộc họp. Mà chúng tôi rất quan tâm đến ý kiến trái chiều vì chính.
Mới là những cái gợi cảm lại cho mình để xem xét lại các tư cách.
Phẩm chất của người cán bộ đảng viên của chính quyền phường nhà mình.
Học tập nghị quyết Trung ương 4 thì để lại chúng tôi mục đích là nhằm giúp các đồng chí cán bộ đảng viên.
Các cơ quan hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân và cả công tác Đảng là các đồng chí gọi là.
Có một cái hướng định hướng của mình để mà tiếp tục tu dưỡng rèn luyện phấn đấu.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 xác định việc phát huy vai trò giám sát của nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội trong đấu tranh ngăn chặn.
Đẩy lùi suy thoái tiêu cực trong đội ngũ cán bộ đảng viên được người dân mong đợi.
Là sẽ đem lại những chuyển biến tích cực.
Và điều đó được coi là một trong những giải pháp của Đảng ủy phường.
Trong việc nâng cao ý thức, trách nhiệm của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Hiện nay ở dưới địa bàn khu dân cư nói chung và tổ dân phố nói riêng của chúng tôi.
Thì được cái đảng ủy cũng đã chỉ đạo chúng là thực hiện giám sát, tổ chức giám sát.
Để cho nhận thức được các công chức thì là phải có mang tính chất là đây là chúng ta làm là để phục vụ nhân dân.
Vai trò giám sát của người dân đối với đảng viên thì rất là quan trọng.
Tại vì nhân dân là tai mắt của Đảng.
Như Bác Hồ nói dựa vào dân là làm được hết.
Thế cho nên cái vai trò của dân mà giám sát những người đảng viên như thế một cách thật sự mà nói.
Thì là đảng viên hoặc các tổ chức của Đảng hoặc các tổ chức khác không thể nào xảy ra những cái chuyện đó được.
Cho nên kể cả trong cán bộ của phường, của đảng ủy phường, của cơ quan chính quyền.
Cũng thế, nhân dân chúng tôi có gì phản ánh ngay.
Tuy nhiên, để thực hiện có hiệu quả vai trò giám sát, phản biện của Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể và nhân dân trong đấu tranh ngăn chặn đẩy lùi suy thoái.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong đội ngũ cán bộ đảng viên thì hoàn toàn không dễ.
Đầu tiên là đội ngũ những người làm công tác mặt trận vẫn còn thiếu chuyên môn.
Trình độ để có thể phản biện, đóng góp cho công tác xây dựng Đảng, chính quyền tại địa phương.
Thực tế thì ngay sinh ra thì nó cũng chúng tôi cũng không được đào tạo từ để chuyên làm công tác mặt trận.
Là công tác chuyên trách thì là cũng từ là những người tham gia công tác khác.
Cái tính độc lập của Mặt trận Tổ quốc đôi khi thì chúng ta cũng còn phụ thuộc vào cái cơ chế.
Chính sách về kinh phí phục vụ cho Mặt trận Tổ quốc cũng như các đoàn thể ở cơ sở còn rất nhiều hạn chế.
Đây cũng là những cái khó khăn trong quá trình tổ chức cái việc thực hiện thực thi, giám sát và phản biện.
Thứ hai là khi phát hiện sai phạm, những người làm công tác giám sát lại không có chức năng xử lý.
Trong khi đó, nơi có thẩm quyền xử lý lại làm theo kiểu dĩ hòa vi quý.
Từ đó dẫn đến việc cán bộ mặt trận, người dân thiếu tin tưởng và lo ngại bị cán bộ địa phương gây khó dễ.
Trù dập sau khi tham gia đóng góp ý kiến. Ví dụ các bác cái này sợ liên quan đến là người ta đánh giá cái thành phần của ông ấy là soi mói hoặc là ông tự nhiên ông.
Đòi với vào chỗ chúng tôi thế nọ thế kia, có cái đúng như thế thật mà đúng có nơi như thế thật. Các bác cứ đặt cái vị trí của mặt trận nó cách xa cái, nó thiếu cái gắn bó giữa.
Thể chế hóa ra cái giám sát vai trò đến đâu, trách nhiệm thế nào đối với đảng viên.
Mà khi nhận được những thông tin từ nhân dân thì chúng ta như thế nào?
Trù dập cũng không được thì mới được.
Đúng không ạ? Anh biết nhưng anh cũng không thể chủ động được.
Anh không thể về đấy được.
Tôi nghĩ là như thế.
Đấy cũng là một cái cách là để tăng thêm để thêm cái niềm tin và tăng thêm cái lôi cuốn cái sự giám sát của nhân dân đối với cán bộ đảng viên.
Như vậy có thể thấy.
Việc phát huy vai trò giám sát, phản biện của Mặt trận Tổ quốc, người dân và các đoàn thể chính trị xã hội.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đang có nhiều vướng mắc cản trở.
Một phần là do trình độ năng lực của những người làm công tác này.
Một phần là do thiếu cơ chế cụ thể và nhất là sự thiếu gắn kết, hợp tác, ủng hộ của cấp ủy, chính quyền sở tại.
Những rào cản này cần sớm được tháo gỡ để mặt trận Tổ quốc, người dân và các đoàn thể phát huy tốt vai trò giám sát.
Phản biện, góp phần xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch và vững mạnh.
Trong phần tin quốc tế, các nước vùng vịnh tiếp tục tăng hàng chục tỷ đô la Mỹ cho quốc phòng bất chấp giá dầu thấp.
tây ban nha một trăm sáu mươi người biểu tình yêu cầu tiếp nhận người tị nạn

đang gây ra tình trạng thâm hụt
Vùng Vịnh sẽ tiếp tục chi hàng chục tỷ đô la Mỹ cho quốc phòng cho dù.

Khiến những nước này phải cắt giảm chi tiêu.
Theo báo cáo mới nhất vừa công bố của hãng phân tích quốc phòng Teal Group có trụ sở tại Mỹ.
Tổng chi phí quốc phòng của Ả Rập Xê Út ước tính khoảng 82 tỷ đô la trong năm 2015.
Và sẽ tăng lên 87 tỷ đô la vào năm hai nghìn hai mươi.
Trong khi con số này của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất là 15,1 tỷ đô la năm 2016 và 17 tỷ đô la năm hai nghìn mười bảy.
Mặc dù giá dầu thấp có thể ảnh hưởng đến các quyết định và thời gian thực hiện các hợp đồng quốc phòng.
Song điều này ít tác động đến tổng doanh số bán các loại vũ khí tầm trung và tầm xa.
Ngân sách quốc phòng của Ả Rập Xê Út và UAE chiếm tỷ trọng trong GDP cao nhất thế giới.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov thông báo một lệnh ngừng bắn giữa quân đội Ukraine.
Và phe ly khai tại miền đông Ukraine sẽ có hiệu lực vào ngày 20 tháng 2 tới đây.
Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng đã ký sắc lệnh công nhận giấy tờ được cấp tại miền đông Ukraine.
Sau khi công bố lệnh ngừng bắn trên tại hội nghị an ninh Munich với sự tham gia của Ukraine, Nga, Đức và Pháp.
Ngoại trưởng Lavrov gọi đây là một tín hiệu tích cực.
Song Ngoại trưởng Ukraine Pavlo Klimkin tuyên bố ông không hài lòng với kết quả của cuộc đàm phán.
Trong khi các cuộc họp về vấn đề này vẫn tiếp diễn.
Nhà chức trách Nga sẽ tạm thời công nhận các loại giấy tờ tùy thân, văn bằng, giấy khai sinh, giấy đăng ký kết hôn và giấy đăng ký phương tiện.
Được cấp tại hai khu vực Donetsk và Lugansk ở miền đông Ukraine.
Quyết định này sẽ cho phép người dân ở các khu vực xung đột có thể du lịch, làm việc và học tập tại Nga.
Theo Điện Kremli, sắc lệnh này sẽ có hiệu lực cho đến khi một sự ổn định chính trị dựa trên thỏa thuận Minsk được thiết lập tại khu vực xung đột.
Bất chấp các vụ khủng bố và khủng hoảng khác.
Lượng hành khách đến các sân bay châu Âu vẫn tăng 5,1% trong năm 2016.
Theo đó, lần đầu tiên vượt mức 2 tỷ hành khách.
Sự tăng trưởng của ngành hàng không châu Âu được xem là một bằng chứng về sức bền phát triển của nền kinh tế châu lục.
Theo số liệu thống kê của Hiệp hội các sân bay châu Âu.
Lưu lượng khách tại 237 sân bay của riêng Liên minh châu Âu EU đã tăng 6,7.
Và riêng tháng 12 năm 2016 được ghi nhận tăng cao nhất với 11,6.
Đặc biệt, những nước có các hãng hàng không giá rẻ đã ghi nhận sự tăng trưởng mạnh nhất.
Tại các quốc gia như Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha, Ireland và nhiều nước Đông Âu khác.
Các công ty hàng không giá rẻ luôn đứng top đầu với mức tăng trưởng đạt hai con số.
Cứ với 1 triệu hành khách tăng thêm sẽ cần từ 850 đến 1.200 chỗ làm mới trực tiếp tại các sân bay.
Như vậy, trong 3 năm, tăng trưởng về số lượng hành khách trong lĩnh vực hàng không.
Đã tạo ra từ 255.000 đến 360.000 việc làm.
Khoảng 160.000 người đã tham gia biểu tình tại Barcelona ngày hôm qua.
Để yêu cầu chính phủ Tây Ban Nha tiếp nhận ngay hàng ngàn người tị nạn.
Theo cam kết của Tây Ban Nha với Liên minh châu Âu, nước này lẽ ra phải tiếp nhận khoảng 16.000 người nộp đơn xin tị nạn.
Đã được chấp nhận ở các quốc gia khác kể từ năm 2015.
Tuy nhiên, đến nay mới chỉ có 1.100 người được vào Tây Ban Nha.
Trước đó, trưởng đoàn nghị sĩ Barcelona bà Mercè Cosenda.
Đã chỉ trích việc Tây Ban Nha chỉ tiếp nhận 1.000 người tị nạn là đáng xấu hổ.
Bà cũng yêu cầu Ủy ban châu Âu tiến hành trừng phạt nghiêm khắc các quốc gia không tôn trọng cam kết về người tị nạn.
Đặc khu hành chính Hồng Kông thuộc Trung Quốc vừa được bình chọn là nền kinh tế tự do nhất thế giới.
Đánh dấu lần thứ 23 liên tiếp, Hồng Kông đứng đầu bảng xếp hạng này.
Báo cáo của quỹ Heritage Foundation khen ngợi Hồng Kông đã chứng tỏ khả năng thích ứng kinh tế ở mức cao.
Tiếp tục là một trong những trung tâm tài chính và thương mại có sức cạnh tranh nhất thế giới.
Singapore tiếp tục đứng thứ hai, xếp sau đó lần lượt là New Zealand, Thụy Sĩ và Australia.
Trong số 12 yếu tố đánh giá mà báo cáo nêu ra, Hồng Kông đã có 8 yếu tố giành được thành tích tốt với 90 điểm trở lên.
Đồng thời giành được vị trí số 1 thế giới về các khía cạnh như tài chính lành mạnh, tự do thương mại và tự do tài chính.
Báo cáo chỉ rõ luật pháp Hồng Kông đảm bảo hiệu quả quyền sở hữu trí tuệ và hỗ trợ tích cực việc quản lý theo pháp luật.
Mức độ minh bạch cao cũng giúp mang lại tính toàn vẹn cho chính quyền đặc khu.
Đây là hoạt động thường niên của tỉnh nhằm thu hút khách du lịch, thể hiện sự biết ơn của con người đối với loài voi.
Nhưng quan trọng hơn là khuyến khích việc bảo tồn giữ gìn loài voi, loài vật hiền hòa gắn liền với đời sống sinh hoạt của người dân Lào trong hàng trăm năm qua.
Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit tham dự lễ hội cùng hàng trăm nghìn du khách đến từ khắp các tỉnh của Lào và đông đảo du khách quốc tế.
Được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2007, trải qua 11 lần tổ chức, lễ hội voi Say Nhạ Buli đã thu hút được đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Theo ước tính của ban tổ chức, năm nay khoảng hơn 300.000 du khách, gấp đôi so với năm 2016, đã tới tham quan và xem 68 ông voi trình diễn hơn 20 tiết mục.
Như đá bóng, chạy đua, vẽ tranh, kéo co, thổi kèn, theo nhạc.
Biểu diễn một số kỹ năng theo lệnh của huấn luyện viên.
Con voi của tôi đã tham gia lễ hội này lần thứ tư, nó đã quen với không khí đông vui này và có vẻ rất hào hứng.
Đây là lần đầu tiên tôi tới Lào và tham dự lễ hội này. Những chú voi rất dễ thương và ngoài sức tưởng tượng của tôi, chúng biểu diễn rất giỏi.
Ngoài ra còn nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật phong phú và đặc sắc như các cuộc diễu hành, múa hát của 7 nhóm dân tộc sinh sống tại Sainyabuli, thể hiện sự đa dạng văn hóa của tỉnh.
Được xem là thủ phủ của loài voi ở Lào, hiện trên địa bàn của tỉnh Say Nhạ Buli có khoảng hơn 400 con voi nhà và hàng trăm con voi tự nhiên.
Trong những năm gần đây, chính phủ Lào đã có nhiều chính sách và dự án gắn với phát triển du lịch nhằm bảo tồn loài voi và quảng bá văn hóa đặc sắc của người dân đất nước triệu voi.
Hiện chính phủ Lào đang có kế hoạch mở rộng quy mô lễ hội và nâng lễ hội này lên cấp quốc gia trong năm tới.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
chào tạm biệt